Thưa quý vị, hiện nay tại đồng bằng sông Cửu Long hay còn gọi là miền Tây Nam Bộ.
Đang trở lại là một trong những vùng dịch COVID-19 nóng nhất của cả nước.
Khi không một địa phương nào trong số 13 tỉnh thành ở miền Tây Nam Bộ giữ được màu xanh.
Trên quy mô toàn tỉnh.
Vậy cần có những biện pháp phòng chống dịch và hỗ trợ khi dịch COVID-19 tái bùng phát.
Tại khu vực này như thế nào.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 cho thấy.
Từ 16 h ngày 3 tháng 11 đến 16 h ngày 4 tháng 11, nước ta đã có thêm 6.576 ca bệnh nội địa.
Không tính các ca nhập cảnh.
Trong đó Kiên Giang có 478 ca, An Giang 381 ca, Tiền Giang 263 ca, Sóc Trăng một trăm.
98 ca, Cần Thơ 186 ca, Long An 178 ca, Trà Vinh 123 ca, Đồng Tháp 97 ca, Vĩnh Long 75 ca, Cà Mau năm mươi.
Như vậy, các tỉnh thành phố miền Tây.
Có tổng cộng 1.964 ca.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh An Giang.
Số ca mắc ở tỉnh liên tục tăng trong thời gian qua.
Chỉ trong hai ngày 30 và 31 tháng 10, tỉnh này đã ghi nhận 557 ca ở hầu hết các huyện, thị xã, thành phố.
Riêng trong ngày 4 tháng 11, tỉnh ghi nhận 381 ca.
Tính đến sáng mùng 5 tháng 11, An Giang đã có xấp xỉ 12.000 bệnh nhân covid.
Ubnd tỉnh An Giang đã ra văn bản.
Cho Sở Y tế tỉnh triển khai việc cách ly điều trị tại nhà các ca f không có triệu chứng.
Đảm bảo các yêu cầu về điều kiện theo quy định của Bộ Y tế.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều.
Ký ban hành quyết định về việc cập nhật và công bố cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, tỉnh áp dụng cấp độ 4, nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Kể từ mười hai h ngày hai tháng mười một do số ca mắc ở địa phương tăng nhanh.
Bến Tre đánh giá dịch ở cấp độ 2 trên quy mô toàn tỉnh.
Tất cả 9 huyện, thành phố đều có dịch ở cấp độ 2.
Còn trong số 157 xã phường của Bến Tre thì có 14 địa phương được đánh giá có dịch ở cấp độ 3 và 4.
Cà Mau đánh giá dịch trên quy mô toàn tỉnh ở mức cấp độ 2.
Tất cả 101 xã phường thị trấn đều có dịch từ cấp độ 2 đến cấp độ 4.
Tức từ vùng vàng đến vùng đỏ.
Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Cà Mau Nguyễn Tiến Hải nhận định.
Tình hình dịch diễn biến khó lường, tốc độ lây lan nhanh.
Nhiều ổ dịch mới đã xuất hiện trong cộng đồng ở các huyện U Minh, Trần Văn Thời, đặc biệt là huyện Đầm Dơi.
Số người mắc cao đã khiến cho công tác khoanh vùng truy vết rất vất vả.
Về cấp độ dịch, thành phố Cần Thơ đã rất nhanh chóng được thăng hạng ngược.
Từ cấp độ 1 vùng xanh lên cấp độ 2 vùng vàng và không còn quận huyện nào còn ở mức độ 1 nữa.
Quận Cái Răng cũng từng được đánh giá là cấp độ 1 nhưng nay đã lên cấp độ 2.
Thành phố có tới 4 quận và 13 xã phường thị trấn ở cấp độ 3, tức vùng cam.
Xã phường thị trấn ở cấp độ 4 tức vùng đỏ.
Sở Y tế thành phố Cần Thơ cho biết, trong 2 tuần, từ ngày 19 tháng 10 đến mùng 1 tháng 11.
Thành phố đã ghi nhận 1.785 trường hợp F, trong đó có 165 ca F được phát hiện qua tầm soát.
Tại cơ sở y tế, 685 ca f được phát hiện trong khu cách ly, 591 ca f được phát hiện trong khu phong tỏa.
344 ca f được cách ly tại nhà.
So với 2 tuần trước đó, số ca F đã tăng 2,7 lần. Riêng trong ngày 4.
đã tăng hai bảy lần
dư trong ngày bốn tháng mười một cần thơ có một trăm tám mươi sáu ca mắc covid mười chín
Đồng Tháp có dịch ở cấp độ 2 trên quy mô toàn tỉnh.
Tất cả 12 huyện, thành phố cũng đều ở cấp độ 2.
Có 4 trong tổng số 143 xã thị trấn ở cấp độ 3 và có 2 xã ở cấp độ 4.
Vừa qua, tỉnh có hai xã chuyển thẳng từ cấp độ 2 lên tới cấp độ bốn.
Ubnd tỉnh Kiên Giang cũng vừa điều chỉnh cấp độ dịch covid mười chín tại thành phố Rạch Giá.
và hai huyện là trên cấp độ hai
Châu Thành và Hòn Đất lên cấp độ 3 kể từ 14 h ngày năm tháng mười.
Ubnd tỉnh Kiên Giang còn quyết định thực hiện biện pháp hành chính bổ sung.
Nhằm hạn chế người dân ra khỏi nhà kể từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp cấp thiết như phòng chống dịch, thiên tai.
Sáng ngày 4 tháng 11, hàng loạt tỉnh miền Tây như Cần Thơ, Kiên Giang, Bạc Liêu.
Sóc Trăng, Cà Mau đã báo cáo phát hiện hàng trăm ca mắc covid mười chín mới.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Trong ngày gần nhất, địa phương ghi nhận 123 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Số ca mắc covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 8.501 ca.
Tại Kiên Giang, trong ngày 3 tháng 11, phát hiện 478 f.
Trong đó có 97 ca cộng đồng, 104 ca trong khu cách ly, 277 ca trong khu vực phong tỏa.
Tính từ ngày 21 tháng 6 đến nay, Kiên Giang ghi nhận tổng cộng lên đến 10.762 ca.
Theo ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín của tỉnh An Giang.
Trong ngày, địa phương này ghi nhận 381 trường hợp.
Tổng số trường hợp mắc covid mười chín từ ngày 15 tháng 4 đến nay là 12.203 người.
Còn ở Bạc Liêu, ngày 3 tháng 11, tỉnh ghi nhận 290 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 96 trường hợp tại cộng đồng.
Đến nay toàn Bạc Liêu có tổng cộng 3.230 ca mắc covid mười chín.
Trước tình hình dịch bệnh tại địa phương diễn biến rất phức tạp.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm cấp tốc chi viện tỉnh 18 liều vaccine Pfizer.
Và 35 liều vaccine AstraZeneca, trong đó có 5 liều do Bệnh viện Thống nhất hỗ trợ.
Theo thông tin từ Sở Y tế Sóc Trăng, vào ngày 3 tháng 11, tỉnh ghi nhận có 203 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó 102 trường hợp phát hiện qua sàng lọc tại cộng đồng, 75 trường hợp là F1 chuyển thành F, 21 trường hợp về từ vùng dịch.
Cùng ngày, tỉnh Tiền Giang ghi nhận 207 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 55 ca trong cộng đồng. Toàn tỉnh đã có tổng cộng 17.216 f.
Đến ngày 1 tháng 11, Tiền Giang đã tiêm hơn 1,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín, đạt 68,7 tổng số liều vaccine được phân bổ.
Trong đó số người trên 18 tuổi tiêm đủ hai mũi là hơn 376 người, chiếm hai mươi năm.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên nhận định tình hình dịch tại địa phương vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Thứ trưởng yêu cầu Tiền Giang ra soát.
Tổng hợp và báo cáo kịp thời về nhu cầu, số lượng vaccine cụ thể dành cho từng đối tượng để Bộ Y tế có kế hoạch phân bổ kịp thời vaccine cho tỉnh triển khai tiêm.
Vào ngày 3 tháng 11, Cà Mau ghi nhận thêm 147 trường hợp mắc covid mười chín, nâng tổng số F lên 2.235 trường hợp.
Ubnd tỉnh Cà Mau cho biết tỉnh không còn vùng xanh cấp xã và có đến 4 xã thuộc vùng đỏ, cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Sáu trường học trên địa bàn huyện Thới Bình và Đầm Dơi đã dừng dạy học trực tiếp.
Theo số liệu do Bộ Y tế công bố ngày 30 tháng 9 năm 2021, số ca nhiễm COVID-19 của cả khu vực miền Tây Nam Bộ là 488 ca, trong đó ba tỉnh Cà Mau, Sóc Trăng và Hậu Giang không có ca mắc mới.
Tuy nhiên, chỉ một tháng sau, ngày 31 tháng 10, số ca nhiễm tại 13 tỉnh thành miền Tây đã tăng lên 2.029 ca, cao gấp hơn 4 lần so với cuối tháng trước và vượt mốc 2.000 ca nhiễm một ngày kể từ khi có dịch.
Đáng lo ngại, vào 2 ngày liên tiếp là mùng 1 và mùng 2 tháng 11.
Số ca mắc mới tiếp tục vượt mốc 2.000 ca. Trong đó, nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng khiến cho công tác phòng chống dịch bệnh tại các địa phương trong khu vực càng thêm khó khăn.
Ngoài các tỉnh tăng cao liên tục trong 3 ngày qua như Bạc Liêu bình quân 371 ca một ngày, Kiên Giang 392 ca một ngày, thì tại các địa phương khác dịch bệnh cũng bắt đầu lan rộng.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận gần 150 ca mắc mới mỗi ngày, cá biệt có ngày ghi nhận hơn 430 ca.
Bác sĩ Trần Thanh Thảo, Giám đốc Sở Y tế Tiền Giang cho biết.
Ngày 30 tháng 10, tỉnh ghi nhận 233 ca mắc covid mười chín, trong đó có gần 100 ca cộng đồng.
Nghiêm trọng nhất, các ổ dịch xuất hiện tại nhiều doanh nghiệp có số lượng công nhân đông và di chuyển phức tạp, dễ dẫn đến ổ dịch mới sẽ tiếp tục phát sinh trong cộng đồng.
Các huyện như Châu Thành, Cái Bè, Gò Công Đông và thành phố Mỹ Tho, Gò Công Đông và thành phố Mỹ Tho đang có diễn biến dịch phức tạp nhất.
Trong đó huyện Châu Thành từ ngày 19 tháng 10 đến nay, số ca mắc mới tăng cao, số ca mắc trung bình 7 ngày gần nhất tăng đến 400%.
So với thời điểm nửa đầu tháng 10.
Tại thành phố Mỹ Tho, huyện Cái Bè, so sánh tương tự tăng 280.
Ông Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho hay, trong ngày 2 tháng 11, tỉnh ghi nhận 314 ca mắc mới, trong đó có đến 109 ca cộng đồng.
Diễn biến dịch đang lây lan nhanh tại thành phố Long Xuyên và các huyện Chợ Mới, Phú Tân, Tri Tôn.
Chỉ trong 5 ngày từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, tỉnh ghi nhận hơn 1.400 ca mắc mới.
tại cà mau những ngày phát triển tỉnh ghi nhận hơn một bốn trăm linh ca mắc mới
trải qua dịch covid mười chín lê lan nhanh nhiều ổ dịch mới đồng loạt xuất hiện trong cộng đồng
Ngày 1 tháng 11 có 26 ca cộng đồng, nhưng đến ngày 2 tháng 11 nhảy vọt lên 102 ca.
Theo ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế Cà Mau, 101 xã phường thị trấn của tỉnh đều ở cấp độ dịch từ vàng đến đỏ.
Dịch bệnh diễn biến khó lường, tốc độ lây lan nhanh, nhiều ổ dịch mới đã xuất hiện ở các huyện U Minh, Trần Văn Thời và Đầm Dơi.
Bạc Liêu tái lập chốt tại vùng đỏ.
Ngày 3 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Bạc Liêu nhận định.
Tuy số ca mắc covid mười chín trên địa bàn đã giảm nhiều so với 2 ngày trước đó.
Nhưng dịch bệnh vẫn còn diễn biến rất phức tạp, đặc biệt ca mắc trong cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Cụ thể, sáng cùng ngày, tỉnh ghi nhận thêm 290 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có đến 96 ca cộng đồng, 64 ca trong khu vực phong tỏa, 128 ca trong khu cách ly tập trung.
Chỉ có 2 ca là người dân tự phát về quê từ vùng dịch.
Tối ngày 2 tháng 11, ông Phạm Văn Thiểu, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu.
Đã ký quyết định điều chỉnh một phần biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn khi tỉnh theo cấp độ 4, cấp nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Theo đó, từ ngày 3 tháng 11, việc đi lại nội tỉnh của người dân, kể cả người đi bộ.
Di chuyển bằng phương tiện cá nhân đường bộ và đường thủy.
Chỉ những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín mới được phép di chuyển.
Đối với chợ truyền thống, chợ đầu mối, người tham gia giao dịch mua bán đi chợ.
Đã tiêm một liều vaccine thì được đi chợ tối đa hai lần một tuần.
Người chưa tiêm vaccine giao cho ubnd cấp xã hỗ trợ bố trí đi chợ hộ.
Đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh, người lao động đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Thì hoạt động bình thường, không phải tham gia phương án ba tại chỗ.
Người lao động đã tiêm một liều vaccine khi tham gia sản xuất thì đơn vị.
Người sử dụng lao động phải đảm bảo đầy đủ các điều kiện để thực hiện phương án ba tại chỗ.
Mới được phép hoạt động.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trong thời gian gần đây.
Tỉnh ủy Kiên Giang đã ra chỉ thị về việc tăng cường lãnh đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hiện Kiên Giang vẫn giữ lại các chốt kiểm soát liên tỉnh.
Nhưng chủ yếu để kiểm soát tình hình an ninh trật tự.
Chuyên gia Thành phố Hồ Chí Minh hãy nhường vaccine COVID-19 cho miền Tây.
Trao đổi với phóng viên về tình hình dịch bệnh ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, Phó hiệu trưởng kiêm trưởng khoa Y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng phải chấp nhận việc người lao động đổ về quê.
Theo tâm tư, nguyện vọng. Tuy nhiên, việc này cũng tạo nguy cơ lây nhiễm cao.
Bằng chứng là những ngày qua, số ca nhiễm tại khu vực miền Tây liên tục được ghi nhận tăng cao.
Hiện nay một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, dịch đã có dấu hiệu bùng lên.
Giống như thành phố Hồ Chí Minh thời điểm bắt đầu làn sóng dịch thứ tư, dù số dân ở các tỉnh không đông như.
Sài Gòn nên cấp đổi dịch có thể nhẹ hơn, nhưng vẫn là mối lo ngại lớn.
Phó giáo sư Dũng nhận định khi tình hình dịch đã cơ bản được kiểm soát, trên tinh thần tương.
Thân tương ái, thành phố nên suy nghĩ việc tạm dừng các kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em hay tiêm.
Mũi 3 cho đối tượng nguy cơ, người lớn tuổi. Thay vào đó, hãy nhường vaccine để chi viện cho miền.
Tây, song song với việc hỗ trợ về nhân lực, vật lực, vì ít nhiều gì việc bùng dịch đang xảy ra.
cũng có một phần nguyên nhân xuất phát từ việc người lao động từ tp hcm trở về.
Chuyên gia cho biết, ở miền Tây, việc phủ vaccine đầy đủ vẫn còn mỏng. Họ đã gồng.
Mình chống dịch suốt thời gian vừa qua, trách nhiệm hỗ trợ miền Tây là của cả nước.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh phải là nơi thực hiện đầu tiên vì chúng ta đã được hưởng nhiều sự ưu tiên chi viện.
Từ khắp nơi. Theo các chuyên gia, miền Tây cần phải điều chỉnh phương án đảm bảo công tác.
Phòng chống dịch phù hợp với diễn biến thực tế, tiếp tục mở rộng các khu cách ly điều trị.
Không triệu chứng, nâng cao năng lực y tế, nhất là năng lực lấy mẫu, truy vết, xét nghiệm, điều trị.
Điều quan trọng là phải đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Nhất là đối tượng có bệnh nền, nguy cơ cao, người cao tuổi.